Kính thưa quý vị và các bạn, ngày 7 tháng 1, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt bị cáo Hứa Hán Võ, 28 tuổi.
Ngụ tại quận 6 tp Hcm, 3 năm tù về tội chống người thi hành công vụ theo khoản 1 điều 330 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng, chiều ngày 2 tháng 8 năm 2021, Công an quận 6 tp hcm cùng tổ tuần tra liên phường.
Trong đó có anh Phan Tấn Tài, công tác tại đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an quận 6.
Điều khiển mô tô tuần tra kiểm soát việc chấp hành quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Đến ngã tư An Dương Vương, Lý Chiêu Hoàng, tổ tuần tra phát hiện Hứa Hán Võ lưu thông trên đường.
Vi phạm thực hiện giãn cách xã hội, phát hiện người này có biểu hiện phê ma túy.
Cảnh sát đưa người này về công an phường 11 để xử lý.
Tuy nhiên đến trước trụ sở công an, Võ quay xe bỏ chạy. Thượng úy Phan Tấn Tài cùng tổ công tác.
Truy đuổi, yêu cầu dừng xe nhưng đối tượng Võ không chấp hành.
Đến đường Lò Gốm, Thượng úy Tài vượt lên bên phải để yêu cầu dừng xe thì đối tượng tăng ga ép xe.
Khiến anh Tài lao lên vỉa hè tử vong sau đó.
Tại tòa, bị cáo Võ khai trong lúc bỏ chạy không biết có cảnh sát đuổi theo, do sợ bị bắt.
Và phát hiện việc bị cáo có sử dụng ma túy.
Theo kết luận giám định của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp hcm.
Dấu vết và hình ảnh camera ghi được do công an quận 6 thu giữ.
Không phát hiện dấu vết cắt ghép chỉnh sửa và không phát hiện các dấu hiệu tác động.
hoặc va chạm hai người điều khiển mô tô.
Tuy nhiên, theo hội đồng xét xử, căn cứ vào lời khai của bị cáo trong quá trình điều tra xét xử.

Hội đồng xét xử nhận định trong lúc bỏ chạy, xe máy của bị cáo Võ đã va chạm.
Khiến một cảnh sát tử vong.